Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc thường kỳ với đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để đánh giá kết quả thực hiện quy chế về mối quan hệ công tác giữa Chính phủ và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam năm hai nghìn mười chín.
trọng tâm phối hợp công tác năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cần tiếp tục tham gia hiệu quả, tích cực hơn nữa trong công tác xây dựng thể chế, thực hiện phản biện xã hội.
Nhất là đối với các chính sách liên quan đến người lao động và tổ chức công đoàn.
Nhằm tạo động lực mạnh mẽ nâng cao năng suất lao động, đời sống người lao động ngày càng đầy đủ và sung túc hơn.
Thủ tướng đánh giá các bộ, các ngành đã nghiêm túc thực hiện 15 nội dung mà Thủ tướng đã kết luận tại phiên họp trước.
Hoàn thành 10 nội dung, 5 nội dung đang triển khai.
Thủ tướng đề nghị đưa 5 nội dung đang triển khai này vào văn bản nhằm thúc đẩy.
Đưa chủ trương đi vào cuộc sống, không để nói mà không làm.
Bên cạnh đó, Thủ tướng nhìn nhận đời sống của một bộ phận người lao động vẫn còn khó khăn.
Tình trạng trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, nợ đọng.
Chiếm dụng tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế ở các doanh nghiệp vẫn diễn ra ở một số địa phương.
Công tác phối hợp giữa Tổng Liên đoàn với một số bộ ngành liên quan còn chậm.
Nên khi triển khai các nhiệm vụ được giao hiệu quả chưa cao.
Còn nhiều khó khăn trong vướng mắt trong huy động vốn để triển khai một số việc như hỗ trợ cơ chế.
Chính sách liên quan đến dự án đầu tư, xây dựng thiết chế công đoàn.
Tăng nguồn ngân sách để xây dựng 50 thiết chế công đoàn.
Rồi những cái bất cập tồn tại do luật pháp của chúng ta chưa đồng bộ trong việc thực hiện thiết chế công đoàn.
Thiết chế công đoàn cũng có những vướng mắc vào luật đất đai, luật kinh doanh bất động sản.
Luật đầu tư, luật xây dựng, luật đầu tư công v v.
Cái này chúng ta đã phát hiện và sẽ tiếp tục xử lý.
Thủ tướng nêu rõ.
Sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại của đất nước, tác động của cuộc cách mạng 4.0 đặt ra cho đất nước và tổ chức công đoàn.
Nhiều vấn đề phải suy nghĩ, phối hợp giải quyết tốt hơn nữa, hiệu quả hơn nữa.
Để giai cấp công nhân là giai cấp lãnh đạo cách mạng thông qua đội tiên phong là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Giai cấp đại diện cho phương thức sản xuất tiên tiến, hiện đại, đi tiên phong trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Là lực lượng nòng cốt trong liên minh giai cấp công nhân với giai cấp nông dân và đội ngũ trí thức.
Nâng cao chất lượng thương lượng và ký kết thỏa ước lao động tập thể.
Tổ chức đối thoại và tăng tỷ lệ thực hiện quy chế dân chủ cơ sở.
Triển khai các mô hình mới về tư vấn phổ biến pháp luật đến công nhân, người lao động.
Tất cả các bộ, các ngành, các trung ương và mỗi địa phương phối hợp với Tổng Liên đoàn.
Cần phải chăm lo tốt hơn đời sống vật chất tinh thần của đoàn viên người lao động.
Nhất là trong các dịp.
Tết, lễ để phấn đấu làm sao.
Mỗi người lao động đều có Tết, đặc biệt là người lao động khó khăn.
Mất việc làm, người lao động ở xa không về quê ăn Tết.
Thủ tướng đồng ý chủ trương giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu.
Ra soát, tổng hợp nghiên cứu hỗ trợ Tổng Liên đoàn từ 1.000 đến 2.000 tỷ đồng.
Để tập trung triển khai đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Và các công trình hạ tầng xã hội tại 50 thiết chế của công đoàn.